Từ nguồn ngân sách nhà nước tháng 10 ước đạt 65.700 tỷ đồng, tăng 20,7% so với cùng kỳ năm trước. Tính chung 10 tháng năm 2023, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước ước đạt hơn 479.000 tỷ đồng, bằng 65,8% kế hoạch năm và tăng 22,6% so với cùng kỳ năm trước. Tổng công ty Bưu điện Việt Nam Vietnam Post đã giới thiệu những ứng dụng công nghệ nổi bật.
Trong khuôn khổ triển lãm quốc tế đổi mới sáng tạo Việt Nam năm 2022.
Trong 5 ngày diễn ra triển lãm đã thu hút được trung bình gần 300 lượt khách hàng tham gia trải nghiệm trong một ngày.
Và gần 200 đơn hàng đã được đặt thành công trên sàn thương mại điện tử Postmart.
Với không gian trải nghiệm được đầu tư kỹ lưỡng, gian hàng mang tên Bưu điện Việt Nam.
Đổi mới sáng tạo của Vietnam Post đã mang đến những sản phẩm, dịch vụ đậm nét kỷ nguyên số.
Phục vụ, đóng góp vào phát triển kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Đến đông đảo các đại biểu, doanh nghiệp, đối tác, khách tham quan triển lãm.
Bằng khả năng kết nối, đồng bộ và tích hợp cao, các hệ thống ứng dụng dịch vụ được giới thiệu tại gian hàng.
Đã mang đến cho khách hàng sự liền mạch trong quá trình trải nghiệm.
Sử dụng các ứng dụng trong hệ sinh thái công nghệ của Vietnam Post.
Tại gian hàng, khách tham quan đã trực tiếp trải nghiệm hệ sinh thái số tiện ích của Bưu điện Việt Nam.
Thông qua bốn sản phẩm gồm địa chỉ số, sàn thương mại điện tử postmart.vn.
Ví PosPay và tủ phát hàng tự động Postmart.
Đây là một trong những hoạt động đã góp phần lan tỏa những giá trị đổi mới sáng tạo.
Tiếp cận sâu rộng các đối tác, khách hàng của Bưu điện Việt Nam.
Hơn 2.000 cây.
Hoa anh đào đã được trồng dọc tuyến đường dài 12 km từ sân bay về trung tâm huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công trình được kỳ vọng sẽ tạo thành điểm nhấn cho du lịch địa phương trong tương lai không xa.
Nhằm thiết thực tổ chức các hoạt động chung tay bảo vệ môi trường.
Góp phần thực hiện thành công đề án trồng 1 tỷ cây xanh của chính phủ.
Đồng thời hưởng ứng chương trình Triệu cây xanh vì một Việt Nam xanh do Trung ương Đoàn phát động.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với liên doanh Vietsopetro đã thực hiện công trình tuyến đường hoa anh đào tại huyện Côn Đảo.
Với tổng kinh phí hơn 1,8 tỷ đồng, bao gồm hơn 2.200 cây hoa anh đào được trồng dọc hai bên đường từ sân bay Cồn Ông vào trung tâm huyện đảo.
Công trình này có thể là nói có ý nghĩa rất quan trọng và đặc biệt là cái ý tưởng của Vietso Petro với công an tỉnh.
Tạo ra một cái nét đặc trưng cho cái phát triển du lịch Côn Đảo trong tương lai.
Một cái đường hoa anh đào dài trên 12 cây số. Đây là một những cái điểm nhấn cho cái du lịch Côn Đảo trong tương lai.
Và đặc biệt là cái bảo vệ cái môi trường của cái Côn Đảo mà bao thế hệ chúng ta cố gắng giữ gìn cái mảng xanh cho Côn Đảo.
Với tinh thần tuổi trẻ và sự quyết tâm cao, thời gian tới tuổi trẻ công an tỉnh sẽ tiếp tục phối hợp với lại đoàn thanh niên.
Tuổi trẻ Liên doanh Vietso Petro và huyện đoàn Côn Đảo tổ chức thực hiện tốt nhiệm vụ kiểm tra, đôn đốc, chăm sóc tuyến đường hoa anh đào.
Đảm bảo công trình được bàn giao đúng tiến độ và yêu cầu đề ra.
Ban tổ chức cũng đã đặt bia công trình ý nghĩa này ngay đầu tuyến đường gần cổng sân bay Cồn Ông.
Với mong muốn góp phần cùng chính quyền và nhân dân huyện Côn Đảo xây dựng hình ảnh thân thiện, gần gũi đến khách du lịch trong và ngoài nước mỗi khi đến Côn Đảo. Tôi tin tưởng rằng.

Công ty đã có kinh nghiệm làm việc trong nhiều năm rồi, trong khi tới khi gần những cái ngày gần hơn nữa, gần gần Tết thì cái đơn hàng của siêu thị họ mới gửi chính xác.
Nhưng thông thường đó là mỗi khi những cái ngày gần cuối năm thì cái sản lượng bán tăng hơn rất là nhiều, và mỗi ngày những ngày cuối năm gần Tết thì sản lượng của công ty có thể bán ra đạt khoảng từ 1 triệu quả cho đến 1,5 1 triệu quả một ngày.
Nhưng mà về cái sự chuẩn bị, do công ty có kinh nghiệm nên cái việc chuẩn bị luôn luôn được đầy đủ.
Biến động kinh tế đã và đang tác động tới túi tiền và thói quen mua sắm của đa số người tiêu dùng Việt Nam.
Vì vậy, khi đưa ra nhận định về xu hướng mua sắm Tết năm 2024, các chuyên gia cho rằng sản phẩm thiết thực, tiết kiệm sẽ chiếm lĩnh thị trường.
Người tiêu dùng sẽ xem xét, cân nhắc lại mức độ quan trọng của hàng hóa và dịch vụ đối với gia đình, có xu hướng ưu tiên những sản phẩm mang lại giá trị trong cuộc sống hàng ngày.
Tết năm nay, người tiêu dùng sẽ không chi tiêu, mua sắm nhiều như những năm trước.
Mà có xu hướng mua sắm cầm chừng và chỉ mua vừa đủ dùng.
Ưu tiên mua thực phẩm, hàng tiêu dùng nhanh và sản phẩm có giá thấp được khuyến mãi.
Có 49% người tiêu dùng được khảo sát cho biết họ tham khảo nhiều cửa hàng để tìm kiếm chương trình khuyến mãi hấp dẫn, đồng thời so sánh giá để mua được sản phẩm với giá tốt nhất.
Năm nay là cái năm mà mọi sản phẩm Sông Food bán ra đều có khuyến mãi.
Tất cả những lợi nhuận mùa Tết Sông Hương làm được, Sông Hương sẽ cắt xuống để làm khuyến mại hết.
Làm khuyến mại cho khách hàng, không làm truyền thông nhiều, không làm bất cứ cái thứ gì mà màu mè hết.
Chỉ đơn giản sập giá xuống bán rẻ, sập giá xuống bán rẻ để kích thích người mua nhiều hơn mà thôi.
Chúng tôi có một số cái chương trình khuyến mãi đặc biệt bao phủ tất cả các ngành hàng.
Thí dụ như về thực phẩm thì chúng tôi có hàng khô, hàng tươi và ngoài ra thì chúng tôi có hàng thời trang, chúng tôi có hàng gia dụng.
Thì chúng tôi có nhiều đợt khuyến mãi để làm sao mà đáp ứng những cái nhu cầu đa dạng của người dân.
Thì ngoài ra gần Tết thì chúng tôi còn thiết kế những cái giỏ hàng Tết.
Và những cái chiết khấu sâu để phù hợp cho những cơ quan đoàn thể chẳng hạn.
Muốn mua tặng cho nhân viên, công nhân viên chẳng hạn thì chúng tôi có những cái gói quà rất là vừa phải.
Và tính toán đến ví dụ như hàng thiết yếu hoặc là hàng quà tặng chẳng hạn, chúng tôi có những cái kết cấu như vậy.
Thì chúng tôi mong mỏi là sẽ đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu đa dạng của người dùng.
Để chuẩn bị cho mùa Tết, Sở Công Thương Tp Hcm cho biết đang phối hợp với các ban ngành, doanh nghiệp.
Triển khai nhiều chương trình bình ổn thị trường.
Khuyến mại tập trung để người dân mua được sản phẩm có giá tốt vào dịp mua sắm cuối năm.
Đặc biệt, thành phố cũng sẽ tận dụng ở mức cao nhất các cơ hội gia tăng sức mua như Black Friday.
Lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Phát động chương trình khuyến mãi, công bố sớm và đầy đủ, chi tiết thông tin để doanh nghiệp chủ động tham gia.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.